Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại tầng 2 khu nhà tập thể số 35 phố Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân, Hà Nội, khiến một người đàn ông tử vong.
Vào đêm ngày 9 tháng 12, người dân phát hiện ngọn lửa bùng lên từ tầng 2 khu nhà tập thể ở số 35, phố Nguyễn Tuân, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân nên đã báo lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân tiếp cận hiện trường, đưa người dân về ra phía ngoài.
Đến khoảng 22 h 30 phút vụ cháy được khống chế.
Theo lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, vụ hỏa hoạn khiến cho một người đàn ông tử vong.
Nạn nhân sống một mình trong căn hộ ở tầng 2. Khi lực lượng chức năng tiếp cận hiện trường, cửa của căn nhà này bị khóa.